Chào mừng quý vị đã quay trở lại với Sức khỏe và đời sống mới nhất trên kênh YouTube.
Thưa quý vị, tại ổ dịch Hà Nam ghi nhận 356 ca F0 liên quan đến các chùm ca bệnh khác nhau trên địa bàn thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Thì có đến gần 100 trường hợp là trẻ mầm non, học sinh phổ thông và giáo viên.
Theo Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tỉnh Hà Nam, sáng 6 tháng 10, trên địa bàn tỉnh ghi nhận 22 trường hợp có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có một ca phát hiện trong cộng đồng, còn lại đều trong khu vực phong tỏa và khu cách ly, nâng tổng số 523 ca mắc covid mười chín sau mười bảy ngày bùng dịch.
Theo thống kê sơ bộ, đến thời điểm hiện tại trên địa bàn thành phố Phủ Lý có 356 trường hợp f.
Liên quan đến các chùm ca bệnh khác nhau nằm trên địa bàn 18 phường xã.
Sau ngày bùng dịch, chùm covid mười chín ở Hà Nam đã vượt mốc 500 ca.
Sở Y tế, lực lượng chức năng cần tập trung lấy mẫu xét nghiệm, đánh giá kỹ lại tình hình để có các biện pháp phòng chống dịch sát thực trong thời gian tới.
Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam, ngày 5 tháng 10, trong ngày trên địa bàn ghi nhận thêm 28 trường hợp có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đáng chú ý, trong số các ca bệnh mới có 2 trường hợp phát hiện qua sàng lọc ở cơ sở y tế và một trường hợp phát hiện trong cộng đồng tại thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng.
Lũy kế đến 17 giờ ngày năm tháng 10, sau 16 ngày bùng phát dịch, tỉnh Hà Nam ghi nhận 501 ca mắc COVID-19 đã được Bộ Y tế cấp mã.
Hiện tỉnh Hà Nam đã tiến hành cách ly phòng chống dịch cho 51.106 người, trong đó có 5.681 người được cách ly tại nhà, 1.951 người tại các cơ sở cách ly tập trung.
Và 3.251 người cách ly tại khu công nghiệp.
Từ ngày 19 tháng 9 đến ngày 4 tháng 10, toàn thành phố Phủ Lý đã lấy tổng số 237.070 mẫu xét nghiệm.
Trong ngày năm tháng 10, lực lượng chức năng tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm lần 4 toàn dân trên địa bàn thành phố, qua đó tiếp tục sàng lọc, chặn đứng sự lây lan của dịch bệnh.
Ở lần lấy mẫu thứ tư tại 12 phường xã thực hiện chỉ thị 16 và ở các khu vực ngoài khu phong tỏa, lực lượng y tế lấy mẫu xét nghiệm PCR đại diện theo hộ gia đình.
Mỗi hộ lấy mẫu một người có nguy cơ nhất, còn trong các khu vực phong tỏa lấy mẫu gộp xét nghiệm PCR 100% người dân.
Các trường hợp F1 lấy mẫu đơn. Tại 9 phường xã còn lại của thành phố Phủ Lý, trừ các khu vực phong tỏa và F1, lực lượng chức năng tiến hành test nhanh 30% các trường hợp có nguy cơ cao.
Các hộ ở gần gia đình có người là F1, người buôn bán, người đi lại nhiều.
Trong quá trình xét nghiệm, nếu thấy có trường hợp có biểu hiện viêm đường hô hấp, đều lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Từ ngày 19 tháng 9 đến ngày 4 tháng 10, toàn thành phố Phủ Lý đã lấy tổng số 237.070 mẫu xét nghiệm.
Trong ngày 5 tháng 10, lực lượng chức năng tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm lần thứ tư toàn dân trên địa bàn thành phố, qua đó tiếp tục sàng lọc, chặn đứng sự lây lan của dịch bệnh.
Ở lần lấy mẫu thứ tư tại 12 phường xã thực hiện chỉ thị 16, ở các khu vực ngoài khu phong tỏa, lực lượng y tế lấy mẫu xét nghiệm PCR đại diện theo hộ gia đình.
Mỗi hộ lấy mẫu một người có nguy cơ nhất.
Còn trong các khu vực phong tỏa, lấy mẫu gộp xét nghiệm PCR 100% người dân.
Các trường hợp F1 lấy mẫu đơn.
Tại 9 phường xã còn lại của thành phố Phủ Lý, trừ các khu vực phong tỏa và F1, lực lượng chức năng tiến hành test nhanh 30% các trường hợp có nguy cơ cao.
Các hộ ở gần gia đình có người là F1, người buôn bán, người đi lại nhiều.
Trong quá trình xét nghiệm, nếu thấy có trường hợp có biểu hiện viêm đường hô hấp đều lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Trong khi đó, theo thông tin từ Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Phủ Lý, dịch bệnh bùng phát đã khiến gần 100 trẻ mầm non, học sinh phổ thông và giáo viên trên địa bàn thành phố mắc COVID-19.
Nhiều học sinh, giáo viên thuộc diện F1, F2 phải cách ly tập trung, cách ly tại nhà.
Trẻ mầm non và học sinh toàn thành phố đã phải tạm thời nghỉ học để phòng chống dịch khi năm học mới 2021-2022 mới chỉ bước qua tuần học thứ hai.
Trước diễn biến của dịch bệnh, tất cả các trường học trên địa bàn thành phố Phủ Lý đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Xây dựng kế hoạch phòng chống dịch theo từng cấp độ.
Ngành giáo dục cũng là một trong những lực lượng tham gia tích cực, phối hợp với các địa phương trong truy vết, cách ly các F1, F2.
Huy động lực lượng hơn 300 cán bộ, giáo viên tham gia hỗ trợ phòng chống dịch bệnh như nấu ăn tại các điểm cách ly tập trung, nhập dữ liệu xét nghiệm, tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tại cuộc họp của Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hà Nam, Chủ tịch tỉnh Hà Nam Trương Quốc Huy đã giao toàn quyền cho thành phố Phủ Lý tổ chức phong tỏa các điểm, khu vực dân cư phù hợp với tình hình dịch bệnh, đảm bảo an toàn và hiệu quả trong phòng chống dịch.
Trên cơ sở đó, tuyên truyền người dân thành phố, ai ở đâu ở đó, tạm thời ở nhà trong 3 ngày để được lấy mẫu xét nghiệm.
Các cơ quan công sở nghiên cứu bố trí cho cán bộ công chức, nhân viên, viên chức, người lao động làm việc online tại nhà phù hợp.
Ông Trương Quốc Huy, Chủ tịch tỉnh Hà Nam yêu cầu các địa phương cần giám sát chặt chẽ những trường hợp về từ Bệnh viện Việt Đức, từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh đang thực hiện chỉ thị 16.
Riêng với thành phố Phủ Lý, cần tập trung lấy mẫu xét nghiệm, đánh giá kỹ lại tình hình để có các biện pháp phòng dịch sát thực trong thời gian tới.
Trong khi ổ dịch Hà Nam đang diễn biến phức tạp, người dân từ các tỉnh thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh lân cận trở về.
Tỉnh Hà Nam lên kế hoạch tổ chức dẫn đoàn, phân luồng, hỗ trợ nhu yếu phẩm, giúp công dân về quê đi qua địa bàn tỉnh, bảo đảm an toàn giao thông, phòng chống dịch.
Đồng chí Trần Xuân Dưỡng, Phó Chủ tịch tỉnh Hà Nam, Đại tá Nguyễn Quốc Hưng, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam và lãnh đạo huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Thanh Liêm.
Địa bàn có gần 30 km đường quốc lộ 1A chạy qua, đã trực tiếp chỉ đạo các lực lượng thực hiện nhiệm vụ và kiểm tra các điều kiện cần thiết, hỗ trợ công dân từ các tỉnh phía Nam đi qua địa bàn tỉnh về quê.
Đồng chí Trần Xuân Dưỡng, Phó Chủ tịch tỉnh Hà Nam cho biết, để công dân qua địa bàn tỉnh thuận lợi, an toàn giao thông và bảo đảm công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ubnd tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo các lực lượng chức năng tổ chức dẫn đoàn qua địa phận tỉnh, phân luồng, điều tiết giao thông cũng như hỗ trợ các nhu yếu phẩm thiết yếu như nước uống, thức ăn nhanh, giúp người dân có khoảng thời gian nghỉ ngơi, giữ gìn sức khỏe để tiếp tục hành trình.
Đối với những trường hợp là công dân người Hà Nam, Ubnd tỉnh chỉ đạo lực lượng chức năng nhanh chóng lấy thông tin dịch tễ, tiến hành xét nghiệm và thực hiện cách ly theo quy định.
Được biết, từ rạng sáng mùng 5 tháng 10, nhiều đoàn công dân đi xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam đi qua địa bàn tỉnh về các tỉnh phía Bắc đã được các lực lượng công an tỉnh Hà Nam hỗ trợ dẫn đường, di chuyển qua Hà Nam và bàn giao cho công an các địa phương tiếp theo khi đoàn đi qua để bảo đảm an toàn giao thông cho người dân.
Để nhanh chóng dập dịch COVID-19, tỉnh Hà Nam chuyển hướng thu hẹp phạm vi giãn cách xã hội.
Một trong những yếu tố giúp Phủ Lý kiểm soát dịch trong một tuần là nhờ phương án cách ly y tế ở phạm vi hẹp nhất có thể.
Việc phong tỏa được thực hiện theo phương châm chốt hẹp, kiểm soát chặt, xét nghiệm nhanh và thực hiện nghiêm.
Theo ông Trương Quốc Bảo, về việc giãn cách, thời điểm đầu quan điểm của tỉnh là giãn cách toàn thành phố, sau đó quyết định thu hẹp lại và phân vùng đỏ vùng cam.
Việc cách ly hẹp có nhiều lợi thế rõ rệt.
Đầu tiên là thông qua giãn cách hẹp sẽ giúp chính quyền xác định đối tượng cần lấy mẫu trong phạm vi nhất định để triệt đề.
Thứ đến, cách ly phạm vi nhỏ giúp công tác chăm lo hậu cần được đảm bảo ổn định.
Tuyệt đối không có bất cứ hộ dân nào trong khu vực phong tỏa bị thiếu các nhu yếu phẩm.
Cuối cùng, cách ly hẹp giúp giảm lây chéo.
Việc mở rộng cách ly mà không giám sát chặt được di chuyển của người dân sẽ tạo nguy cơ biến khu cách ly thành ổ dịch nguy hiểm.
Sự nhanh nhạy khi phản ứng trước một ca mắc covid mười chín được lãnh đạo thành phố Phủ Lý nhấn mạnh.
Mỗi khi xuất hiện một F trong cộng đồng, ngay lập tức tổ truy vết xuống hiện trường, thần tốc điều tra truy vết các F có liên quan.
Ngoài ra, việc thu hẹp phạm vi giãn cách còn giúp cho việc lấy mẫu xét nghiệm diễn ra nhanh chóng, chính xác.
Từ việc lấy mẫu nhanh và cho kết quả sớm sẽ giúp giải phóng các F2 khi F1 cho kết quả âm tính.
Việc đẩy nhanh quy trình trên giúp cho hoạt động của người dân sớm trở lại bình thường và tránh những bức xúc cho các nhóm nguy cơ.
Sách lược phong tỏa hẹp được Phủ Lý áp dụng triệt đề và mang lại hiệu quả.
Có nhiều phường chỉ thực hiện cách ly một hộ dân như phường Minh Khai hay phường Trần Hưng Đạo.
Để cách ly hẹp được, yếu tố tiên quyết theo lãnh đạo thành phố Phủ Lý vẫn là nhờ công tác truy vết thần tốc và tầm soát dịch trong cộng đồng.
Thưa quý vị, diễn biến gia tăng các ca mắc liên quan đến các bệnh tại Hà Nam cho thấy.
Dịch bệnh hiện đang rất phức tạp, có tốc độ lây nhiễm nhanh.
Bởi vậy quý vị hãy nhớ rằng trong thời gian này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.